Trong thời gian qua, Hiệp hội Phân bón Việt Nam đã có nhiều đóng góp cho ngành trồng trọt nói chung.
Cũng như là ngành phân bón nói riêng. Tuy nhiên, ngành phân bón vẫn còn nhiều bất cập.
Như là phân bón giả, phân bón kém chất lượng vẫn còn tràn lan trên thị trường.
Đây cũng là một nội dung được đề cập tại Đại hội Hiệp hội Phân bón Việt Nam lần thứ 5 diễn ra tại Hà Nội.
Theo đó, hiệp hội đã có nhiều đóng góp thành công cho ngành trồng trọt, ngành phân bón.
Như góp ý sửa đổi luật 71 VAT về phân bón, tổng kiểm tra ngành phân bón toàn quốc.
Phát triển các chiến lược sử dụng phân bón hữu cơ, tăng cường thanh tra giám sát phân bón.
Bên cạnh đó, trong nhiệm kỳ tới, hiệp hội cũng đặt ra phương hướng phát triển chiến lược phân bón hữu cơ.
Như tăng lượng phân bón hữu cơ sản xuất công nghiệp trong nước lên 3 triệu tấn một năm.
Nâng cao hiệu quả sử dụng phân bón thông qua việc sử dụng cân đối đúng cách giữa phân vô cơ và phân hữu cơ.
Tăng cường đấu tranh với những bất cập trong hoạt động kinh doanh sản xuất phân bón tại Việt Nam.
Đặc biệt là tình hình phân bón giả, phân bón kém chất lượng.